Xuất hiện trong sáng sớm tại một số tỉnh miền núi. Cho đến 9 giờ sáng khi sương tan thì trời sẽ có nắng và nhiệt độ cao nhất là từ 22 đến 28 độ C để chuẩn bị cho một đợt không khí lạnh mới. Còn Nam Bộ thì nắng mạnh, nắng sớm, nhiệt độ 33 cho đến 35 độ C, khô, độ ẩm dưới 50%. Nắng nóng liên tục, vật dụng sẽ khô và dễ bén lửa nhiều hơn. Điều này sẽ nếu như mà xảy ra hỏa hoạn có thể sẽ rất là khó kiểm soát. Vâng, với tình hình như vậy thì quý vị cần phải thường xuyên kiểm tra các thiết bị điện và đặc biệt là trong giai đoạn cận Tết, hàng hóa nhiều cho nên là cần để những vật dễ bén lửa xa nguồn điện, khoảng cách tối thiểu là 50 cm.